Thông tin đầu tiên, bản tin lúc 18 h chiều ngày 14 tháng 4 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho biết đã ghi nhận một ca mắc mới COVID-19 và đến thời điểm này thì Việt Nam đã ghi nhận 266 ca mắc.
Ca bệnh 266 là bệnh nhân nữ 36 tuổi, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 3, bệnh nhân đến thăm mẹ tại khoa phục hồi chức năng của Bệnh viện Bạch Mai.
Vào ngày 12 tháng 3, bệnh nhân có biểu hiện ngứa họng.
Từ ngày 30 tháng 3, bệnh nhân cách ly tại nhà.
Ngày 12 tháng 4, bệnh nhân được lấy mẫu bệnh phẩm và cho kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 14 tháng 4.
Hiện bệnh nhân đã được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Thưa quý vị, thông tin từ tiểu ban điều trị thì Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Vào ngày hôm nay, cả nước đã có 22 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Cụ thể, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có 17 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong đó 15 bệnh nhân người Việt Nam, 2 bệnh nhân người nước ngoài.
Bệnh viện Giã chiến Củ Chi đã có 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 3 bệnh nhân người nước ngoài và 2 bệnh nhân người Việt Nam.
Các bệnh nhân trên đều có kết quả 3 lần xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Và hiện tại sức khỏe ổn định, không ho, không sốt và đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Và sẽ tiếp tục được cách ly theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Như vậy là đến thời điểm này, Việt Nam đã có 168 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Liên quan đến bệnh nhân số 262 nhiễm COVID-19 là nam giới, 26 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Trú tại xóm chợ Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội, đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Display Việt Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh cho biết là tính đến chiều ngày hôm nay.
Ngành chức năng trong tỉnh đã lập danh sách xác định 177 trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân F1.
Và 525 trường hợp tiếp xúc với người tiếp xúc với bệnh nhân là trường hợp.
F2. Và hiện nay.
Bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Display.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Liên quan đến bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 254 đang điều trị tại Bệnh viện Thận Hà Nội.
Ngày 11 tháng 4, sau khi Ủy ban nhân dân quận Đống Đa ra quyết định thiết lập cách ly toàn bộ cơ sở khám chữa bệnh.
Đối với Bệnh viện Thận Hà Nội, các đơn vị chức năng đã và đang quyết liệt triển khai phương án bố trí lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát người ra vào bệnh viện nhằm đảm bảo an toàn cho người dân đến khám chữa bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong sáng ngày hôm nay.
Hôm nay là ngày thứ tư thực hiện thiết lập cách ly toàn bộ cơ sở khám chữa bệnh đối với Bệnh viện Thận Hà Nội.
Lực lượng công an quận Đống Đa phối hợp với ngành y tế, quân đội, bảo vệ dân phố và các đơn vị chức năng khác thuộc quận.
Thiết lập hai trạm gác tại cổng bệnh viện. Hai chốt này sẽ trực 24 trên 24 giờ, kiểm soát người bệnh ngoại trú vào điều trị.
11 giờ sáng tại Bệnh viện Thận Hà Nội, rất đông bệnh nhân ngoại trú đăng ký vào viện chạy thận.
Bệnh nhân và người nhà được hướng dẫn lấy số thẻ ra vào để cán bộ y tế nắm bắt được thông tin cá nhân và lịch trình vào viện.
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát chặt người ra vào, lực lượng chức năng còn hỗ trợ bệnh nhân sức khỏe yếu đến viện điều trị. Cái đặc thù của bệnh viện là bệnh thận là bệnh nhân đến chạy thận theo ngày thôi, thì xong là sẽ ra về. Cho nên là cái việc kiểm soát người ra vào cũng như là nơi ở của bệnh nhân là cái rất hết sức quan trọng.
Bệnh nhân đến chạy thận thì nhiều bệnh nhân rất là yếu, thì chúng tôi được phải hỗ trợ khi mà đến bệnh viện thì chúng tôi cũng phải hỗ trợ là cái khâu mà bệnh nhân di chuyển ấy, thì nhưng mà trong cái quá trình mà hỗ trợ bệnh nhân như vậy thì chúng tôi vẫn đảm bảo là đeo khẩu trang.
Khẩu trang cũng như là găng tay và sát khuẩn theo đúng quy định của chính phủ.
Hiện Bệnh viện Thận Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho 142 cán bộ y tế.
Trong đó 27 cán bộ y tế là đối tượng tiếp xúc gần, kết quả xét nghiệm toàn bộ đều âm tính.
Có 512 trên 527 bệnh nhân ngoại trú chạy thận nhân tạo, trong đó 17 bệnh nhân là đối tượng tiếp xúc gần.
Và 14 trên.
14 bệnh nhân nội trú cũng cho kết quả xét nghiệm âm tính.